Ngày 19 tháng 7 tại Hà Nội, Cục Kinh tế Hợp tác và Phát triển Nông thôn, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã tổ chức hội nghị xúc tiến đầu tư, thúc đẩy liên kết sản xuất tiêu thụ nông sản của các hợp tác xã thanh niên khởi nghiệp.
Tại hội nghị, các chuyên gia đã thống nhất cao với nhận định, trong hội nhập, liên kết hợp tác trong mô hình là nhu cầu tất yếu.
Và khách quan để các hợp tác xã phát triển một cách bền vững.
Tính đến tháng 6 năm 2019, cả nước có khoảng 1.400 hợp tác xã nông nghiệp sản xuất theo chuỗi giá trị.
Ứng dụng công nghệ cao, đảm bảo tiêu chuẩn vệ sinh an toàn sản phẩm, có hợp đồng tiêu thụ sản phẩm dài hạn với doanh nghiệp.
Tỷ lệ các hợp tác xã tham gia vào chuỗi liên kết một cách bền vững ngày một tăng nhanh.
Có thể nói trước đây chưa được 10% số hợp tác xã tham gia vào cái chuỗi liên kết này, thì hiện nay theo cái thống kê của chúng tôi mới nhất ấy, là có đến 24,5% các hợp tác xã đã tham gia vào các chuỗi liên kết và tham gia một cách bền vững vào các cái chuỗi liên kết này.
Theo đánh giá của Cục Kinh tế Hợp tác và Phát triển Nông thôn, chất lượng sản phẩm nông sản của các hợp tác xã vẫn chưa đồng đều.
Thiếu các vùng chuyên canh quy mô lớn để ứng dụng khoa học kỹ thuật đang là những điểm yếu của các hợp tác xã nông nghiệp kiểu mới hiện nay.
Chính vì vậy, các hợp tác xã cần tăng cường liên kết chuỗi sản xuất một cách bền vững.
Phải liên kết để sản xuất ra sản phẩm tốt hơn, giá trị hơn, để có thể đáp ứng được những tín hiệu của thị trường cũng như thích ứng được với biến đổi khí hậu.